Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có ý kiến yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, làm rõ những vụ việc phá rừng tự nhiên trên địa bàn xã An Hưng, huyện An Lão như thông tin báo chí phản ánh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng quy định, báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Theo đó, ngày 2 tháng 9, lực lượng chức năng huyện An Lão phát hiện ra vụ phá rừng trên diện rộng, với tổng diện tích rừng bị phá khoảng 43,7 ha.
Địa điểm xảy ra vụ việc là khoảng rừng số 7, số 8, tiểu vùng 1, xã An Hưng, là vùng giáp ranh giữa ba huyện An Lão, Hoài Nhơn của Bình Định và huyện Ba Tơ của Quảng Ngãi.
Sau khi phát hiện ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện An Lão đã lập tức đến hiện trường để kiểm tra.
Chỉ đạo hạt kiểm lâm huyện xác lập hồ sơ đưa vào tin báo tội phạm, đồng thời phối hợp với công an huyện An Lão khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định thiệt hại rừng, sớm khởi tố vụ án.
Ngày 9 tháng 9, đoàn kiểm tra liên ngành gồm lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định, Công an tỉnh Bình Định, lãnh đạo huyện An Lão và Hoài Nhơn đã đi kiểm tra hiện trường.
Việc phá rừng rất là quy mô và rất là trầm trọng trên địa bàn tỉnh Định với cái diện tích 43,7 hecta. Chúng tôi cho rằng là đây là một cái vụ việc mà có tổ chức. Cụ thể ở đây là cái kẻ phá rừng là đã làm đường, đưa các cái phương tiện cơ giới vào làm đường, cũng như là chuẩn bị rất là quy mô trong một cái thời gian rất là ngắn.
Tại vị trí thứ nhất, tại khoảnh 8, có diện tích rừng bị phá là 13,1 ha, có trạng thái rừng 2A, đối tượng phá rừng đã dùng xe cơ giới mở đường dài khoảng 500 mét để tiện cho việc phá rừng.
Theo quan sát, hàng loạt cây gỗ lớn và toàn bộ thực bì bị chặt bỏ và đốt.
Hạt Kiểm lâm An Lão xác định thời điểm phá rừng cách thời điểm kiểm tra khoảng 30 ngày.
Trong khu vực này đã có đến 7 hectare được các đối tượng trồng keo lai sau khi phá rừng.
Vị trí thứ hai cũng tại khoảnh 8 bị phá trắng 17,4 hectare.
Hàng loạt cây gỗ có đường kính mặt cắt từ 10 đến 60 cm, chiều cao gốc chặt từ 0,3 đến 0,6 m.
Thân gỗ có chiều dài từ 10 đến 20 mét, bị đốn hạ nhưng chưa kịp đốt.
Dụng cụ cưa hạ cây gỗ.
Là cưa máy cầm tay.
Thời điểm phá rừng cách thời điểm kiểm tra khoảng 7 đến 10 ngày.
Địa điểm rừng bị phá thứ ba là tại khoảnh 7.
Diện tích đã bị phá là 13,2 ha, được quy hoạch chức năng rừng phòng hộ.
Hiện trạng cây gỗ và rừng bị phá tương tự tại hai điểm trên.
Đồng thời cây gỗ đã bị hạ vẫn còn nguyên tại hiện trường.
Lá trên cây bị đốn vẫn còn xanh.
Thân gỗ có chiều dài từ 10 đến 20 mét.
Cách đây khoảng 2 tháng thì lực lượng kiểm lâm các huyện vừa tới cắm mốc địa bàn nhưng chưa.
Phát hiện vi phạm.
Như vậy thời gian lâm tặc phá rừng là rất nhanh. Cái tiểu khu này anh em cũng đi mà đi cái phía bên An Lão, là tức là trên đỉnh nhìn qua thì phía bên này nó lại phức. Do đó thì không có phát hiện được, đi không tới nơi. Vì cái vụ này để cái vụ này xảy ra nên là dòng chủ quan về trách nhiệm của kiểm lâm, chúng tôi cũng xin là chịu trách nhiệm về cái việc mà đôn đốc kiểm tra giám sát anh em kiểm lâm.
Con đường duy nhất dẫn vào khu vực này phải đi qua một trạm chốt chặn.
Tại xã Hoài Sơn của hạt kiểm lâm Hoài Nhơn.
Tất cả ô tô xe máy ra vào khu vực đều phải đi qua chốt này.
Vậy câu hỏi đặt ra là một lượng lớn người, xe cộ, dụng cụ, cây keo giống.
Đã đi qua chốt chặn này như thế nào?
Có hay không lỗ hổng trong việc bảo vệ rừng của hạt kiểm lâm Hoài Nhơn?
Và hạt kiểm lâm An Lão.
Đến thời điểm này, các ban ngành, cơ quan chức năng của tỉnh Bình Định.
Đang nỗ lực tìm ra thủ phạm và xử lý hậu quả.